Phát biểu tại hội nghị Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Bí thư Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Đã đánh giá cao kết quả công tác lãnh đạo của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Đặc biệt trong các công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng chống dịch bệnh.
Tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đồng chí cũng lưu ý mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã được khống chế ở nước ta.
Song diễn biến trên thế giới vẫn rất phức tạp, vì vậy lực lượng vũ trang thủ đô tuyệt đối không được chủ quan.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong phòng chống dịch COVID-19.
Không để xảy ra làn sóng lây nhiễm thứ hai trên địa bàn.